Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa phê duyệt điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Phạm vi vùng thành phố Hồ Chí Minh bao gồm toàn bộ ranh giới hành chính thành phố Hồ Chí Minh và 7 tỉnh lân cận.
Theo quy hoạch, Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế lớn nhất cả nước, đồng thời là đô thị hạt nhân của vùng.
Là trung tâm giao thương quốc tế của vùng và của quốc gia, trung tâm kinh tế tài chính, văn hóa, khoa học công nghệ.
Phạm vi vùng Thành phố Hồ Chí Minh bao gồm toàn bộ ranh giới hành chính Thành phố Hồ Chí Minh và 7 tỉnh lân cận là Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Tây Ninh, Long An, Đồng Nai, Tiền Giang.
Tổng diện tích toàn vùng vào khoảng 30.404 km vuông. Dự báo đến năm 2030, dân số vào khoảng 24 đến 25 triệu người, tỷ lệ đô thị hóa khoảng 70.
Theo định hướng phát triển không gian vùng, tiểu vùng đô thị trung tâm có vị trí trung tâm toàn vùng.
Có tốc độ và tỷ lệ đô thị hóa cao, nổi bật với các thế mạnh.
Về công nghiệp công nghệ cao và chuyên sâu, đào tạo, y tế, đầu mối giao thương kết nối với quốc tế.